Mời quý vị cùng đến với những nội dung đáng chú ý khác của An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Đến đêm ngày hôm qua thì các lực lượng chức năng vẫn đang tích cực triển khai công tác giải cứu cháu Thái Lý Hạo Nam 10 tuổi.
Nạn nhân bị lọt vào trụ cố định mố cầu dọc sen sâu khoảng 35 mét ở xã Phú Lợi, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Chiếc máy khoan cọc nhồi chuyên dụng công suất lớn đã được điều động đến hiện trường hỗ trợ cho việc nhổ trụ bê tông.
Đưa bé trai ra ngoài, các lực lượng tiếp tục chạy đua với thời gian để cứu cháu bé.
Trước đó vào trưa ngày 31 tháng 12 năm 2022, bé Nam cùng ba bạn trong xóm vào công trình cầu nằm trên đường tỉnh lộ 857 để nhặt sắt.
Lúc đi qua công trình đang thi công, cháu bé đã không may lọt vào trụ bê tông rỗng bên trong có đường kính 25 cm, đóng sâu xuống đất khoảng 35 m.
Khoảng 30 phút sau khi xảy ra sự việc, lực lượng cứu hộ đã có mặt và triển khai nhiều phương án.
Trong đó dùng máy xúc múc quanh trụ bê tông tạo miệng hố rộng để nhổ cọc.
Tuy nhiên, miệng lỗ trụ rỗng đóng bê tông quá nhỏ gây khó khăn cho việc cứu nạn.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin mới nhất trong các bản tin sau.